Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, thị trường chứng khoán Việt Nam tuần qua đã hồi phục nhẹ trở lại.
Nhóm cổ phiếu ngân hàng bất ngờ biến động liên tiếp, nhưng nhiều cổ phiếu lớn vẫn giữ được đà tăng trưởng mạnh khiến thị trường đảo chiều liên tục.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng đây lại là một nhịp điều chỉnh đáng kể từ 2 năm trở lại đây, hơn là việc chấm dứt của một đợt lao dốc kéo dài.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến những vấn đề này.
Trước hết mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Nhiều điều kiện kinh doanh tại nghị định mới sẽ tạo điều kiện cho người sản xuất và kinh doanh có thể hoạt động hiệu quả trên sở giao dịch hàng hóa mà không bị thương lái ép giá.
Đây là một trong những điểm nổi bật được đại diện Bộ Công Thương đưa ra tại hội nghị phổ biến Nghị định số 51/2018 ngày 9 tháng 4 năm 2018 của Chính phủ.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 158/2006 ngày 28 tháng 12 năm 2006, quy định chi tiết luật thương mại về hoạt động mua bán hàng hóa qua sở giao dịch hàng hóa.
Cụ thể, những điểm mới trong Nghị định số 51/2018 của Chính phủ có quy định về điều kiện thành lập sở giao dịch hàng hóa.
Nghị định 51 không quy định vốn pháp định, chỉ có quy định vốn điều lệ để phù hợp với luật doanh nghiệp năm.
Nghị định 51 đã bãi bỏ điều kiện về người lãnh đạo Sở giao dịch hàng hóa.
Về nội dung giấy phép thành lập sở, Nghị định 51 không quy định các thông tin của thành viên hoặc cổ đông đồng sáng lập sở giao dịch hàng hóa trên giấy phép thành lập.
Về hạn mức giao dịch, nghị định này cũng đã bãi bỏ các quy định về tổng hạn mức giao dịch đối với một loại hàng hóa.
Hạn mức giao dịch các thành viên cũng như quyền của Sở giao dịch hàng hóa trong quy định hạn mức giao dịch.
Nghị định 51 cũng đã bổ sung thêm một số quy định để tạo hành lang pháp lý vững chắc cho hoạt động của Sở giao dịch hàng hóa.
Cụ thể, Nghị định 51 cho phép sở giao dịch hàng hóa được phép liên thông giao dịch giữa các sở giao dịch hàng hóa trong nước và nước ngoài.
Đồng thời đưa ra quy định về việc giao dịch mua bán hàng hóa qua sở giao dịch hàng hóa ở nước ngoài.
Quy định nhà đầu tư nước ngoài tham gia hoạt động mua bán hàng hóa qua sở giao dịch hàng hóa.
Quyết định về việc thu hồi giấy phép thành lập sở giao dịch hàng hóa.
Tổng cục Thuế vừa phê duyệt đề án nâng cao chất lượng công tác quản lý kê khai và xử lý vi phạm hành chính.
Đối với hành vi chậm nộp hoặc không nộp hồ sơ khai thuế.
Theo đó, ngành thuế sẽ rà soát các quy định, quy trình khai thuế hiện hành và quản lý chặt chẽ hơn việc khai thuế.
Theo đề án đã được Tổng cục Thuế phê duyệt, tổ triển khai đề án sẽ tiến hành rà soát các quy định về quản lý kê khai thuế.
Việc xử phạt vi phạm hành chính đối với hành vi chậm nộp, không nộp hồ sơ khai thuế.
Đánh giá thực tế chất lượng công tác quản lý kê khai thuế, các vướng mắc khó khăn.
Để từ đó đưa ra các kiến nghị thay đổi trong quy định, quy trình về quản lý khai thuế.
Việc đánh giá này sẽ tập trung chủ yếu vào những vấn đề liên quan đến công tác quản lý về khai thuế theo quy định.
Quy trình kê khai đối với năm sắc thuế là thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp.
Thuế tiêu thụ đặc biệt, thuế tài nguyên, thuế bảo vệ môi trường.
Thời kỳ đánh giá là 2 năm 2016 và 2017.
Hiện tại cả nước đã có trên 636 doanh nghiệp đã hoàn thành đăng ký dịch vụ khai thuế điện tử với cơ quan thuế.
Đạt tỷ lệ khoảng 99,74% khai thuế điện tử.
Đối với hầu hết các loại hồ sơ khai thuế phải nộp của người nộp thuế và các hồ sơ.
Báo cáo khác mà người nộp thuế phải nộp cho cơ quan thuế như báo cáo tài chính doanh nghiệp.
Báo cáo tình hình sử dụng hóa đơn, ấn chỉ.
Ngân hàng Nhà nước vừa chỉ đạo các ngân hàng thương mại không được tăng phí rút tiền ATM nội mạng vào thời điểm này.
Việc Agribank, Vietinbank, Vietcombank ồ ạt tăng phí ATM nội mạng từ 1.100 đồng lên 1.650 đồng vừa qua.
Đã gặp phải phản ứng trái chiều từ dư luận trong nước.
Như vậy, hiện đã có 3 ngân hàng lớn nhất tăng phí rút tiền nội mạng sau 5 năm đứng yên.
Kéo theo khoảng 38,73 triệu chủ thẻ, tương đương hơn 50% số người dùng sẽ phải trả thêm phí.
Khi rút tiền tại ATM của chính ngân hàng phát hành thẻ.
Vì vậy, Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo các ngân hàng tạm dừng tăng phí rút tiền ATM nội mạng.
Đây là động thái bước đầu nhằm hạ nhiệt cuộc đua tăng phí này.
Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước đã quy định khung biểu phí của dịch vụ rút tiền nội mạng và ngoại mạng.
Để buộc các ngân hàng phải tuân thủ.
Thưa quý vị và các bạn, thị trường chứng khoán Việt Nam tuần qua đã hồi phục nhẹ trở lại.
Nhóm cổ phiếu ngân hàng bất ngờ biến động liên tiếp, nhưng nhiều cổ phiếu lớn vẫn giữ được đà tăng trưởng mạnh.
Khiến thị trường đảo chiều liên tục.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng đây lại là một nhịp điều chỉnh đáng kể từ 2 năm trở lại đây.
Hơn là việc chấm dứt của một đợt lao dốc kéo dài.
Chúng ta có thể thấy thị trường chứng khoán Việt Nam trong khoảng tầm 2 tháng trở lại đây.
Đã xuất hiện một nhịp lao dốc tương đối mạnh với đà giảm điểm sâu được dẫn dắt bởi nhóm cổ phiếu vốn hóa lớn.
Đặc biệt trong đấy là nhóm cổ phiếu ngân hàng và một vài mã cổ phiếu trụ cột.
Có thể kể đến là VN Index, VIX hay là Vietjet.
Thị trường chứng khoán Việt Nam đã 2 năm liên tiếp kể từ năm 2016 đến nay vẫn chưa có đợt điều chỉnh đáng kể nào.
Theo các chuyên gia thì tại thời điểm này chính là đợt điều chỉnh đầu tiên.
Và đây có thể nói là cái nhịp điều chỉnh đầu tiên xuất hiện.
Thì đây là cái nhịp điều chỉnh mà dưới cái áp lực bán chốt lời khi.
Mà đa số nhà đầu tư tham gia thị trường chứng khoán đã có lãi tương đối lớn.
Đặc biệt là khi đầu tư vào nhóm cổ phiếu vốn hóa lớn.
Bên cạnh đó thì cũng có một vài cái nhóm cổ phiếu blue chip vốn hóa lớn.
Mà đã sau cái nhịp tăng trưởng về mặt bằng giá cổ phiếu kéo dài thì đã ở cái mức định giá tương đối là cao.
Và cái nhịp điều chỉnh vừa rồi đã giúp cho cái mặt bằng giá của nhóm cổ phiếu này về cái mức hợp lý hơn.
Thị trường chứng khoán Việt Nam trong quý I năm 2018 hiện có được sự tăng trưởng vô cùng ấn tượng.
Với tốc độ tăng trưởng 19,2%, có thể nói đây là tốc độ tăng trưởng đứng đầu trên thế giới.
Vì vậy, việc chốt lời của khối nhà đầu tư là một yếu tố có thể dễ dàng hiểu được.
Không chỉ nhà đầu tư nội mà cả nhà đầu tư nước ngoài.
Trong 2 tháng đầu năm thì khối ngoại đã mua ròng khối lượng rất là lớn.
Chính vì vậy đến bắt đầu đến tháng 3, từ nửa cuối tháng 3, khối ngoại đã quay sang trở lại sang trạng thái.
Từ mua ròng sang bắt đầu có xu hướng bán nhẹ và bán dần mạnh hơn.
Trong tháng 4 và tính từ đầu năm đến giờ thì khối ngoại vẫn tổng cộng vẫn mua dòng 1.600 tỷ.
Nên điều đó vẫn chưa có gì là lo lắng.
Thì đây cũng là một cái hoạt động mang tính chất chốt lời bình thường có thể hiểu được.
Khi mà VN Index đã có một sự tăng trưởng có thể nói là hơi vượt so với mức tăng trưởng chung của nền kinh tế.
Cũng như mức tăng trưởng chung về lợi nhuận của các doanh nghiệp trên sàn chứng khoán Việt Nam.
Có thể thấy được trong các phiên giao dịch tuần qua, tín hiệu kỹ thuật của VN Index vẫn chưa có sự cải thiện.
Ngắn hạn là trung tính với hỗ trợ tại 1.040 đến 1.055 điểm.
Và trung hạn là tiêu cực với kháng cự tại 1.075 đến 1.130 điểm.
Với tình hình thị trường như hiện nay thì những phiên giằng co với thanh khoản thấp vẫn tiếp tục xảy ra.
Tuy nhiên là với cái bối cảnh vĩ mô thuận lợi và tăng trưởng lợi nhuận của doanh nghiệp vẫn thuận lợi.
Thì tôi cho rằng là cái xu hướng tăng trưởng về mặt dài hạn là vẫn đang được củng cố.
Và trong cái điều kiện mà thị trường đang thiếu vắng thông tin trong giai đoạn tháng 5 này.
Thì để mà kỳ vọng một cái nhịp tăng trưởng mạnh, hồi phục mạnh thì sẽ tương đối là khó xảy ra.
Và thay vào đó là có thể thị trường sẽ tiếp tục điều chỉnh nhẹ hoặc là sideways đi ngang.
Diễn biến phân hóa ở giữa các nhóm ngành cổ phiếu.
Có đặc trưng của thị trường chứng khoán trong tháng 5 là thường là giao dịch tương đối là chậm và với thanh khoản thấp.
Thanh khoản toàn thị trường vẫn dừng ở mức thấp cho thấy tâm lý vẫn còn dè dặt của nhà đầu tư.
Các chuyên gia nhận định rằng khả năng điều chỉnh vẫn còn có thể xuất hiện.
Dấu hiệu phục hồi trong dài hạn là chưa rõ ràng.
Nhà đầu tư dài hạn cần tiếp tục tích cực theo dõi thị trường.
Nhà đầu tư ngắn hạn có thể nhân những phiên hồi phục như hôm nay để tích lũy lợi nhuận, tối ưu hiệu quả đầu tư.
Trong tuần qua tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn LG Electronics Việt Nam.
Thời gian qua, thị trường bất động sản Việt Nam hiện đang có sức hấp dẫn đặc biệt.
Không chỉ đối với nhà đầu tư trong nước mà còn đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Đặc biệt Việt Nam hiện nay đang hướng tới xu hướng bất động sản xanh và thông minh.
Đây là xu hướng tiêu hao tiết kiệm năng lượng, xây dựng môi trường cảnh quan xanh sạch.
Thông qua việc sử dụng các thiết bị công nghệ mới, vật liệu mới trong xây dựng các dự án bất động sản.
Việc tổ chức ký kết hợp tác sẽ giúp các doanh nghiệp bất động sản có cơ hội tiếp xúc trực tiếp với các công nghệ thiết bị mới.
Để áp dụng vào việc xây dựng các dự án bất động sản.
Phía LG cam kết sẽ cung cấp cho thị trường Việt Nam những sản phẩm công nghệ mới.
Đảm bảo chất lượng trong việc tạo nên môi trường sống xanh, thông minh.
Ngược lại, LG cũng có điều kiện thâm nhập vào thị trường Việt Nam.
Tìm hiểu cơ hội để đưa các sản phẩm của họ vào thị trường bất động sản Việt Nam.
Nhìn ra các nhu cầu thực tiễn để từ đó có định hướng nghiên cứu phát triển sản phẩm mới.
Phù hợp với người tiêu dùng Việt Nam.
Tổng công ty Điện lực Hà Nội vừa yêu cầu các đơn vị không thực hiện ngừng giảm cung cấp điện.
Để phục vụ sửa chữa, đấu nối phát triển lưới điện khi nhiệt độ ngoài trời tại Hà Nội tăng cao từ 36 độ C trở lên.
Theo dự báo của EVN Hà Nội, trong năm 2018, dự kiến có thể xảy ra nắng nóng kéo dài.
Do đó có thể gây ra quá tải lưới điện cực đoan vào thời điểm cao điểm mùa hè.
Để chuẩn bị vận hành cấp điện và ứng phó một cách chủ động với các kịch bản quá tải có thể xảy ra.
EVN Hà Nội đã tổ chức họp bàn lên phương án cấp điện năm 2024.
Evn Hà Nội cũng đang đôn đốc các đơn vị quản lý dự án triển khai.
Đưa vào vận hành các công trình lưới điện trọng điểm trên địa bàn.
Evn Hà Nội cũng thông báo trước lịch cắt điện năm cho các đơn vị liên quan để biết.
Và chủ động kết hợp triển khai tối đa các công tác vệ sinh công nghiệp, sửa chữa.
Đấu nối các thiết bị cấp, truyền tải điện.
Thưa quý vị và các bạn, triển lãm Việt Nam Medifarm Expo lần thứ 25 mới diễn ra tại Hà Nội.
Là nơi giới thiệu các thành tựu máy móc, công nghệ, khoa học kỹ thuật mới.
Trong ngành y dược của các nước tiên tiến trên thế giới nói chung và các doanh nghiệp Việt Nam nói riêng.
Đặc biệt có những mô hình kết hợp thú vị giữa thăm khám bệnh kết hợp với du lịch.
Vừa tiết kiệm chi phí, đồng thời tạo tinh thần thoải mái cho người khám bệnh.
Ông Ngô Văn Dũng cùng người bạn của mình rất quan tâm đến sức khỏe.
Nên đã tới triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược học này để tìm kiếm những thông tin mới nhất.
Giúp nâng cao sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Trong hơn 200 gian hàng đến từ các doanh nghiệp và các nước tham dự.
Họ rất ấn tượng với gian hàng của công ty cổ phần hợp tác y tế Việt Nam Nhật Bản.
Với nội dung du lịch kết hợp khám chữa bệnh tại Nhật Bản. Tôi rất là quan tâm đến các cái triển lãm về ngành y. Khi mà đến thăm gian hàng của VIZIC, tôi thấy rất là ấn tượng. Vì bản thân là cái mô hình này mô hình rất là mới và rất là độc đáo. Hai vợ chồng cũng đều trên dưới 50 cả rồi. Thành ra là thực ra thì chúng.
Từ thực trạng về các bệnh nan y và ung thư tại Việt Nam ngày càng tăng.
Công ty cổ phần hợp tác y tế Việt Nam Nhật Bản đã tạo ra một nhịp cầu.
Để mọi người có cơ hội được sang Nhật Bản để được trực tiếp khám chữa.
Và điều trị các bệnh ung thư và bệnh nan y.
Nhật Bản được biết đến là một đất nước có nền y học phát triển trên thế giới.
Đồng thời lại là địa danh du lịch nổi tiếng. Công ty đưa ra lịch trình tham quan du lịch xen kẽ thời gian khám chữa bệnh.
công ty cổ phần hợp tác y tế việt nam nhật bản đã tạo ra một nhịp cầu để mọi người có cơ hội được sang nhật bản
Để được trực tiếp khám chữa và điều trị các bệnh ung thư và bệnh nan y, mang lại những tia hy vọng về sự sống, có hàng trăm người được đưa đi tham quan.